Bắt đầu từ 19 h ngày 1 tháng 9, thành phố Hà Nội bắt đầu triển khai tuyến phố đi bộ quanh khu vực Hồ Gươm và phố cổ.
Chủ trương này nhằm đáp ứng nhu cầu về du lịch cũng như giao thương quanh khu vực được coi là quy hoạch đặc biệt của thủ đô.
Đáng nói là người dân Hà Nội cũng khá háo hức và đồng tình với việc đưa phố đi bộ vào hoạt động.
Trước đó từ cuối tháng 8, thành phố Hà Nội đã lên các phương án về phân luồng giao thông.
Đặt các điểm đỗ xe trông giữ ô tô xe máy để phục vụ cho tuyến phố đi bộ này.
Theo đó, Sở Giao thông Vận tải thông qua phương án tổ chức thí điểm các tuyến phố đi bộ khu vực Hồ Gươm áp dụng từ 19 h ngày thứ Sáu cho đến 24 h ngày Chủ nhật.
Thời gian thực hiện thí điểm từ mùng 1 tháng 9 đến hết năm 2015.
Với chủ trương này, đa số người dân đều tỏ ra rất háo hức và đồng tình.
Tôi thấy chủ trương này của nhà nước là rất hợp lý vì có thể mở rộng được cái không gian đi bộ cho du khách để tham quan Hồ Gươm.
Rồi phần là giúp phát triển được du lịch.
Với phương án cụ thể, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội tổ chức không gian đi bộ trên các tuyến đường vòng quanh Hồ Gươm như tuyến phố Đinh Tiên Hoàng, Hàng Khay, Lê Thái Tổ và nhiều tuyến thuộc khu vực phố cổ.
Các lực lượng chức năng sẽ bố trí chốt trực, cấm phương tiện, phân luồng giao thông.
Vòng 1 gồm 17 chốt với biển báo đường cấm, vòng 2 gồm 13 chốt kết hợp bố trí biển chỉ dẫn.
các lực lượng chức năng sẽ bố trí chốt trực cấm phương tiện phân luồng giao thông